Trong quá trình từ Bình Dương về Sơn La để tránh dịch, sản phụ sinh năm 2002 đã hạ sinh một bé trai nặng 1,9 kg khi di chuyển qua địa phận Sơn Tây, Hà Nội.
Cụ thể, vào hồi 22 h 30 phút đêm 5 tháng 10, Thượng úy Hoàng Tuấn Anh, đội cảnh sát giao thông số 6 cùng đồng nghiệp tham gia dẫn đoàn, hỗ trợ người dân từ nhiều tỉnh phía Nam qua địa phận thành phố Hà Nội để về các tỉnh Tây Bắc tránh dịch.
Khi đoàn xe di chuyển đến địa phận thị xã Sơn Tây thì chiếc ô tô hỗ trợ chở phụ nữ trẻ nhỏ bất ngờ dừng lại và ra hiệu cầu cứu lực lượng cảnh sát giao thông.
Khi tiếp cận, Thượng úy Tuấn Anh phát hiện một người phụ nữ có dấu hiệu trở dạ sắp sinh nên lập tức nhờ một xe ô tô của người dân để đưa đến bệnh viện gần nhất cấp cứu.
Tuy nhiên, khi xe ô tô di chuyển đến cổng bệnh viện thì sản phụ Thảo Thị Khoa đã sinh hạ một bé trai nặng 1,9 kg ngay trên xe và được các bác sĩ hỗ trợ y tế.
Hiện sức khỏe của bé trai và sản phụ Khoa đã ổn định mạnh khỏe.
Theo Công an tp Hà Nội, do cuộc sống khó khăn nên chị Thảo Thị Khoa cùng chồng là anh Giàng A Vênh cùng chú tại huyện Phù Yên, Sơn La vào tỉnh Bình Dương làm việc.
Suốt thời gian qua, khi dịch Covid-19 bùng phát khiến cuộc sống của hai vợ chồng gặp vô vàn khó khăn.
Mới đây, khi tỉnh Bình Dương nới lỏng giãn cách, dù chị Khoa bụng mang dạ chửa, sắp đến ngày sinh nở, nhưng hai vợ chồng vẫn quyết định chạy xe máy về quê để tránh dịch và dự định sẽ vượt cạn tại quê.
Tuy nhiên, trong quá trình di chuyển qua địa phận Hà Nội, chị Khoa được lực lượng công an hỗ trợ đưa lên xe khách di chuyển qua địa phận. Anh Vinh chạy xe máy theo sau thì bất ngờ sinh con.